Trong khuôn khổ diễn đàn liên chính phủ về giao thông vận tải bền vững môi trường khu vực châu Á lần thứ 12.
Ngày 31 tháng 10, tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, đoàn đại biểu thực hiện chương trình khảo sát kỹ thuật.
Đã có buổi làm việc với tỉnh Quảng Ninh về chủ đề tiến tới thành phố thông minh.
Và có khả năng thích ứng thông qua hệ thống giao thông thông minh và carbon thấp.
Chương trình có sự tham dự của 230 đại biểu đến từ 37 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đều nhất trí cho rằng đây là diễn đàn thường niên với mục đích thúc đẩy nhận thức chung.
Giữa các nước châu Á về giao thông vận tải bền vững môi trường.
Cũng như sự hội nhập đối với những thực tế về giao thông vận tải không bền vững.
Xây dựng thành phố và cộng đồng an toàn hơn và bền vững hơn thông qua các chính sách, kế hoạch, chương trình phát triển hiệu quả.
Các đại biểu trong đoàn cũng đánh giá cao nỗ lực, quyết tâm của tỉnh Quảng Ninh.
Trong việc xây dựng thành phố thông minh, chính quyền điện tử, giao thông tiện ích.
Trong khuôn khổ chuyến khảo sát, đoàn đã đi tham quan cảng tàu khách quốc tế Hạ Long.
Vịnh Hạ Long và trung tâm hành chính công của tỉnh.